Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh YouTube của báo Sức khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, liên quan vụ nam sinh lớp 8 bị tấn công tử vong.
Ngày 21 tháng 5, luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh, đoàn luật sư Hà Nội cho biết.
Đã nhận được cuộc gọi từ mẹ của nạn nhân NHD thông báo em đã tử vong tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Luật sư tiết lộ mẹ cháu D khóc nức nở gọi điện cho ông và thông báo NHD đã tử vong tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Ngay trong chiều ngày 21 tháng 5, luật sư Thơm đã có mặt tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Để làm việc với cơ quan chức năng và mẹ đê trong việc pháp y nạn nhân theo quy định của pháp luật.
Sau khi hoàn tất thủ tục, mẹ và gia đình đã đưa em D về an nghỉ tại quê hương Phú Thọ.
Trong sự tiễn biệt rất xúc động của mọi người.
Trước đó ngày 19 tháng 3, Công an quận Long Biên tiếp nhận trình báo của gia đình cháu NHD.
Sinh năm 2010 ở quận Long Biên, về việc cháu đê đang chơi tại sân đình Lệ Mật.
Phường Việt Hưng bị tấn công trọng thương.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, Công an quận Long Biên xác định khoảng 15 giờ.
Ngày 17 tháng 3, cháu TVK sinh năm 2012 ở quận Long Biên chơi tại khu vực đình Lệ Mật.
Cháu TVK và NHD xảy ra mâu thuẫn, D tấn công K, sau đó cháu K chạy đi gọi anh trai là TVM để nhờ giải quyết mâu thuẫn.
Khi hai anh em đi bộ ra sân đình Lệ Mật thì gặp bố là anh TVT.
Sau khi nghe kể lại sự việc, anh Tê chở hai con ra sân đình Lệ Mật.
Để làm rõ chuyện.
Khi đến khu vực đình Lệ Mật, anh Tê bảo hai con đi vào sân đình, gặp ông nội đang có mặt ở đấy.
Sau đó anh Tê quay xe định ra về.
Lúc này anh Tê thấy cháu M chạy vào tấn công cháu D ngã ra đất.
Anh Tê vào can ngăn rồi chở hai con về nhà.
Sau đó anh Tê trở lại khu vực sân đình Lệ Mật.
Thì thấy cháu đê có biểu hiện choáng, mặt tái nên đã đưa vào Bệnh viện Đa khoa Đức Giang cấp cứu.
Sau đó nạn nhân được chuyển sang Bệnh viện Trung ương Quân đội 1.
Ngày 26 tháng 3, gia đình chuyển bệnh nhân về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ điều trị.
Sau đó cháu bé được chuyển vào Bệnh viện Nhi Trung ương và tử vong tại đây.
Ngày 23 tháng 5, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh chủ trì phối hợp với các đơn vị chức năng.
Vừa phá nhanh vụ án mạng xảy ra trên địa bàn.
Theo đó, sau khi ra tay sát hại cô gái, hai nghi phạm đã bỏ nạn nhân vào trong vali.
Rồi đưa lên núi để phi tang.
Qua nguồn tin báo về việc mất tích của một cô gái ngụ tại Cần Giờ, tp hcm.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã truy tìm, xác minh được cô gái này có đến Vũng Tàu.
Sau đó công an phát hiện cô gái này tử vong trong chiếc vali bỏ trên núi nhỏ, Vũng Tàu.
Ngay lập tức công an vào cuộc điều tra.
Đến đêm 22 dạng sáng ngày 23 tháng 5, Phòng Cảnh sát Hình sự cùng với các đơn vị chức năng.
Đã bắt được hai nghi phạm gây ra vụ án nói trên khi đang lẩn trốn tại tp hcm.
Theo lời khai ban đầu, cả hai sống lang thang.
Ở thành phố Vũng Tàu và có quen biết với nạn nhân qua mạng xã hội.
Sau đó hai nghi phạm hẹn cô gái ở huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh đến thành phố Vũng Tàu chơi.
Tại đây, hai nghi phạm đưa nạn nhân vào khách sạn và sát hại.
Gây án xong, cả hai mang cô gái bỏ vào trong vali.
Rồi đem lên núi nhỏ ném xuống vực hòng phi tang.
Tài sản của nạn nhân cũng bị hai nghi phạm chiếm đoạt để tiêu xài cá nhân.
Theo cơ quan chức năng, nạn nhân được xác định tử vong trong khoảng 4 đến 5 ngày qua.
Người dân cho biết vị trí vali ở nơi.
Hoang vắng trên đỉnh núi nhỏ, cách đầu hẻm số 2 đường Hải Đăng.
Đi lên đỉnh khoảng hơn 2 km.
Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác.
Mới đây, Công an tỉnh Bình Thuận vừa bắt giữ thành công.
Kẻ cầm đầu đường dây mua bán ma túy liên tỉnh xuyên quốc gia.
Được biết, đối tượng này cũng nằm trong nhiều chuyên án của công an các tỉnh thành.
Ngày 23 tháng 5, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Bình Thuận đang làm thủ tục bàn giao Nguyễn Văn Hiếu.
Người có lệnh truy nã đặc biệt.
Một tội phạm ma túy cộm cán cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Để xử lý theo thẩm quyền.
Trước đó vào chiều 21 tháng 5, tổ công tác của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Bình Thuận đã phối hợp với công an xã Phú Hữu.
Huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng tổ chức vây bắt Hiếu.
Tại khu vực người này lẩn trốn.
Hiếu thay đổi họ tên và rất cảnh giác.
Khi phát hiện có người lạ, người này nhảy xuống sông định trốn thoát.
Nhưng đã bị hai trinh sát hình sự lao theo khống chế, quật ngã còng tay.
Khi các trinh sát đưa lên bờ, Hiếu trừng mắt nói sẽ không bỏ chạy.
Theo hồ sơ, Nguyễn Văn Hiếu, 26 tuổi, có hộ khẩu ở khu phố Giang Hải 3.
Thị trấn Phan Dí Cửa, huyện Tuy Phong, Bình Thuận.
Tháng 1 năm 2023, Hiếu là đối tượng trong một chuyên án do Công an tỉnh Bình Thuận xác lập.
Để đấu tranh về các hành vi mua bán trái phép chất ma túy liên tỉnh xuyên quốc gia.
Tuy nhiên, từ thời điểm này Hiếu không còn xuất hiện ở Bình Thuận. Dù trẻ tuổi.
Nhưng Hiếu vô cùng danh ma, được xem là một trong những ông trùm của các đường dây buôn ma túy.
Liên tục di chuyển qua nhiều tỉnh thành và tiếp tục tổ chức các đường dây ma túy xuyên quốc gia.
Với nhiều thủ đoạn hoạt động tinh vi, thoát ẩn thoát hiện.
Đến tháng 3 năm 2024, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội.
Triệt phá đường dây mua bán ma túy với số lượng cực lớn do Nguyễn Văn Hiếu cầm đầu.
Và cũng như các lần trước, Hiếu đã trốn thoát.
Ngày 22 tháng 4 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Ra quyết định truy nã đặc biệt đối với Nguyễn Văn Hiếu về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Ngày 22 tháng 5, thông tin từ đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Đà Lạt cho biết.
Đơn vị đã tiếp nhận trình báo từ người dân và đang tiếp tục xác minh làm rõ vụ việc.
Người lái chiếc xe máy chở một người đã tông vào một cháu bé chạy trên đường Mê Linh.
Thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng rồi tăng ga bỏ chạy.
Được biết, cháu bé gặp nạn được xác định bị chấn thương nặng vùng sọ não.
Hiện sức khỏe đã ổn định.
Theo đó, sau khi tiếp nhận thông tin, cơ quan chức năng thành phố Đà Lạt đã tiến hành đến hiện trường.
Thu thập thông tin, làm việc với các nhân chứng cũng như đo vẽ hiện trường, truy tìm tài xế gây tai nạn.
Nạn nhân bị người điều khiển xe máy tông phải là cháu TCLA, học lớp 3, trú phường 9 thành phố Đà Lạt.
Xác minh ban đầu cũng như từ trích xuất camera của người dân, cơ quan chức năng xác định.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 19 h 45 phút ngày 19 tháng 5 trên đường Mê Linh, phường 9, thành phố Đà Lạt.
Vào thời điểm trên, cháu TCLA chạy trên đường thì bị một chiếc xe máy do một người điều khiển.
chở theo một người phía sau đi cùng chiều với tốc độ khá nhanh tông vào.
Sau khi xảy ra va chạm, hai người trên chiếc xe máy đã tăng ca bỏ chạy.
Cháu TCLA bị bất tỉnh, được người thân đưa đến Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng cấp cứu.
Theo người thân của cháu A, các bác sĩ cho biết kết quả chụp phim cho thấy cháu A bị dạn xương sọ và xương thái dương, tụ máu màng cứng.
Đến sáng ngày 22 tháng 5, sức khỏe của cháu A đã tạm ổn định, có thể nói chuyện và đang tiếp tục được điều trị tại bệnh viện.
Ngày 22 tháng 5, thông tin từ Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh cho biết, đơn vị đã nhận được kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của ông Trần Quý Thanh, 71 tuổi.
Nguyên giám đốc công ty Tân Hiệp Phát và con gái là Trần Uyên Phương, 43 tuổi.
Ngoài ra, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh cũng nhận được đơn kháng cáo của bị hại là bà Đặng Thị Oanh và một số người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Trước đó, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên phạt ông Trần Quý Thanh mức án 8 năm tù, bà Trần Uyên Phương lĩnh 4 năm tù và bà Trần Ngọc Bích lĩnh 3 năm tù treo.
Quá trình điều tra, gia đình ông Thanh đã nộp 183 tỷ đồng để khắc phục hậu quả.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử xét thấy các bị cáo này không có trách nhiệm bồi thường dân sự nên quyết định trả lại số tiền trên cho bà Phạm Thị Nụ là vợ ông Thanh.
Theo bản án, đối với các giao dịch vay tiền bằng thỏa thuận miệng giữa các bị hại với phía ông Trần Quý Thanh được giải quyết theo Bộ luật dân sự về vay tài sản và ghi nhận các thỏa thuận.
Tại phiên tòa sơ thẩm, các bị cáo đã thừa nhận về số tiền vốn và lãi vay giữa các bên đã giao dịch theo trình bày của bốn bị hại là đúng.
Đồng thời, ông Trần Quý Thanh cũng đồng ý với đề nghị của bốn bị hại về việc hoàn trả tiền cho vay và hủy các hợp đồng tài liệu liên quan đến giao dịch được xác lập giả tạo, trái pháp luật.
Nên hội đồng xét xử ghi nhận.
Riêng bà Đặng Thị Kim Oanh đã yêu cầu ông Trần Quý Thanh phải bồi thường thiệt hại về lợi thế kinh doanh kể từ ngày bị chiếm đoạt tài sản với số tiền là 531,3 tỷ đồng.
Về yêu cầu này, hội đồng xét xử cho rằng bà Oanh không có tài liệu chứng cứ chứng minh thiệt hại thực tế đã xảy ra.
Việc yêu cầu tính thiệt hại theo mức lãi suất 10% trên giá trị tài sản được định giá là không có cơ sở nên không được chấp nhận.
Những ngày vừa qua, trên mạng xã hội chia sẻ.
Thông tin vụ việc một học sinh trường trung học cơ sở Tự Nhiên, xã Tự Nhiên, huyện Thường Tín, Hà Nội bị tấn công hội đồng 4 lần, khiến cho vùng lưng bị thương nghiêm trọng.
Sau quá trình điều tra ban đầu, mới đây, Ủy ban Nhân dân xã Tự Nhiên, huyện Thường Tín, Hà Nội đã có thông tin chính thức liên quan đến vụ việc.
Theo đó, vào ngày 22 tháng 5, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Tự Nhiên, huyện Thường Tín, Hà Nội cho biết, sự việc xảy ra vào chiều 17 tháng 5.
Tại trường trung học cơ sở Tự Nhiên. Tuy nhiên, vết thương của nam học sinh là do một nhóm học sinh đùa nghịch nhau trong giờ ra chơi.
Vị lãnh đạo cho biết, vụ việc khiến NDM sinh năm 2009, học lớp 9 tại trường Trung học cơ sở Tự nhiên bị bỏng vùng lưng.
Hiện công an đang phối hợp với nhà trường vào cuộc làm rõ sự việc.
Lãnh đạo xã Tự Nhiên cho hay, thông tin ban đầu từ công an, trong giờ ra chơi, một học sinh đã dùng bật lửa ga và một bình nhựa không có nước.
Sau đó một học sinh khác vén áo của M lên để cho bạn bật lửa.
Rồi úp bình nhựa vào lưng M. Sự việc khiến vùng lưng của nam sinh M bị bỏng.
Vị lãnh đạo thông tin thêm, mấy cháu học sinh đùa nghịch với nhau, vén áo của bạn lên để giác hơi.
Đồng thời, vị lãnh đạo cũng cho biết sau khi phát hiện vụ việc, gia đình nhà trường đã đưa cháu M đến Bệnh viện Bỏng Quốc gia Lê Hữu Trác, Phúc La, Hà Đông, Hà Nội để điều trị.
Trước đó, trên mạng xã hội lan truyền bài viết với nội dung vụ tấn công hội đồng tại trường tự nhiên.
Cháu học sinh bị tấn công tới 4 lần.
Nhìn thương tích của cháu mà không khỏi rùng mình bởi những đòn đánh quá nhẫn tâm, khiến dư luận vô cùng phẫn nộ.
Hiện sức khỏe của M đã ổn định nhưng vẫn đang nằm viện để theo dõi.
Công an đang lấy lời khai của các học sinh liên quan để làm rõ vụ việc.
Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác.
Cứ mỗi mùa mưa bão đến, người dân ở các phường Hàm Tiến và Mũi Né, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đều lo lắng vấn đề sạt lở và an toàn về tính mạng.
Gần đây nhất, sau sự cố sạt lở cát diễn ra vào rạng sáng 21 tháng 5, người dân sinh sống tại hai khu vực trên đã được một phen bàng hoàng khi từ trước đến nay chưa từng thấy sạt lở như vậy.
Chị Phan Thị Hoàng, ngụ tại phường Hàm Tiến, vẫn còn lo sợ kể lại.
Khi xảy ra sạt lở, gia đình chị hốt hoảng liền chạy thoát ra ngoài, đồng thời kêu gọi mọi người chạy ra để tránh thiệt hại về người.
Thế nhưng lũ cát tràn xuống khiến các lối đi ở nhà bị vùi lấp.
Chỉ biết đứng nhìn lũ cát tràn vào nhà.
chị ở đây hai mươi năm năm
mươi năm năm nhưng chưa từng thấy sạt lở kinh hoàng như vậy.
Trước mắt, gia đình chị đã xúc cát từ trong nhà ra đường, dọn dẹp, xịt nước để trôi cát.
Chị mong muốn cấp trên khắc phục tình trạng này.
Chứ đến mùa mưa bão, gia đình chị rất lo sợ, không an tâm sinh sống.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Hàm Tiến, sau khi xảy ra vụ sạt lở, các lực lượng của phường phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết và các sở ban ngành của tỉnh đã huy động phương tiện và lực lượng giải phóng lượng cát tràn xuống đường.
Hiện tình trạng cát tràn đã được cơ bản khắc phục.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Hàm Tiến cho biết thêm, đề nghị nhân dân và các cơ sở kinh doanh phường Hàm Tiến chủ động ứng phó, nâng cao cảnh giác, chuẩn bị mọi cơ sở vật chất, trang thiết bị, gia cố nhà cửa, di rời tài sản, di chuyển người già và trẻ em đến nơi an toàn, sẵn sàng ứng phó với tình trạng mưa lớn tiếp tục xảy ra gây sạt lở cát, ảnh hưởng đến tính mạng và tài sản của nhân dân.
Đặc biệt là khu vực hai bên đường Nguyễn Đình Chiểu, đoạn tiếp giáp với tuyến cổng số 2 và số 3, đường 706B đổ ra biển.
Đồng thời yêu cầu mặt trận, các đoàn thể phường khẩn trương thực hiện công tác nắm bắt địa bàn, tổ chức tuyên truyền trong nhân dân nhằm nâng cao cảnh giác ứng phó với tình trạng mưa lớn kéo dài gây sạt lở cát, hỗ trợ, giúp đỡ các hộ gia đình bị ảnh hưởng do sạt lở cát gây ra.

đồng thời yêu cầu mặt trận các đoàn thể phường khẩn trương thực hiện công tác nắm bắt địa bàn tổ chức tuyên thuyền trong nhân dân nhằm nâng cao cảnh giác ứng do sạt lở cát
Do ông Bùi Quốc Huy, trưởng phòng tổ chức hành chính của khu di tích lịch sử Đền Hùng điều hành, được hoạt động dịch vụ vận chuyển hành khách bằng xe ô tô điện tại khu di tích.
Việc làm này vi phạm quy định về phòng chống xung đột lợi ích trong luật phòng chống tham nhũng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Việt Trì đang tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó ngày 16 tháng 5, ông Lê Trường Giang bị tạm giữ với cáo buộc lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Về hành vi lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ, theo Điều 356 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Việt Trì đang tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ phá rỡ tổ ong tại khách sạn The Side khiến nhiều người phải nhập viện.
Ngày 22 tháng 5, thông tin từ Bệnh viện Trẻ Em Hải Phòng.
Hai bệnh nhi hiện đã tỉnh táo, đang được điều trị tích cực tại bệnh viện.
Thông tin từ bệnh viện, bệnh nhi BTN, sinh năm 2012, trú tại phường Đông Hải 2, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
vào khoa hồi sức tích cực và chống độc Bệnh viện Trẻ Em Hải Phòng lúc 11 h 35 phút ngày 22 tháng 5.
Trẻ nhập viện trong tình trạng tỉnh táo, thở oxy gọng, môi chi hồng.
Phổi thông khí hai bên được, không dây, không khó thở.
Tim đều, rõ, mạch quay bắt rõ, tần số tim nhịp xoang 130 lần một phút.
Huyết áp 120/80 mm thủy ngân, bụng mềm không chướng, gan lách không sờ thấy.
Trẻ có khoảng trên 30 nốt ong đốt ở các vị trí đầu, tay, ngực, lưng.
Vết đốt đỏ, không nề, kích thước bằng đầu kim, trẻ đau nhiều vết đốt.
Các bác sĩ chẩn đoán trẻ bị phản vệ do ong đốt.
Trẻ được điều trị thở oxy qua gọng, truyền dịch tích cực, lợi tiểu, giảm đau, kháng sinh, chống dị ứng và chống viêm.
Đến chiều cùng ngày, trẻ tỉnh, thở oxy gọng.
Môi chi hồng, phổi thông khí hai bên được.
Hơn 30 nốt ong đốt ở vị trí đầu, tay, ngực, lưng, không nề, kích thước bằng đầu kim, đau đỡ.
Bệnh nhân thứ hai là cháu NHD, sinh năm 2023, nhập viện cùng thời điểm.
Thời điểm vào viện, trẻ có khoảng 7 nốt ong đốt ở các vị trí ngực, lưng.
Vết đốt đỏ không nề, kích thước bằng đầu kim, đau nhiều.
Qua tích cực điều trị, đến chiều cùng ngày, trẻ vẫn tỉnh táo, các vết ong đốt đỡ đau.
Ngoài hai bệnh nhi trên, mẹ của cháu BTN là chị HTP, sinh năm 1989, cũng nhập viện Bệnh viện Hữu nghị Việt Điệp do bị ong đốt.
Đến chiều cùng ngày, bệnh nhân tỉnh táo, không tụt huyết áp, giao tiếp được và đang tiếp tục điều trị theo dõi.
Trước đó khoảng 10 giờ cùng ngày, tại khách sạn The Side, đường Lê Hồng Phong, quận Ngô Quyền, Hải Phòng.
Xảy ra vụ việc phá rỡ tổ ong khiến đàn ong tràn xuống tấn công nhiều người đi đường.
Đến chiều cùng ngày, nhân viên khách sạn vẫn quét dọn nhiều mảng xác tổ ong cũng như xác ong ở hành lang, lòng đường. Cuối năm 2023, một đường dây mại dâm dưới vỏ bọc nhà hàng ở trung tâm thành phố Hồ Chí Minh do người nước ngoài cầm đầu, hoạt động rất tinh vi, đã bị phòng cảnh sát hình sự triệt phá. Cũng từ đây, nhiều bí mật liên quan đến đường dây này mới có cơ hội được phơi bày ra ánh sáng. Từ nguồn tin do quần chúng nhân dân cung cấp, phòng.
Cảnh sát hình sự Công an Thành phố Hồ Chí Minh PC02 phát hiện nhiều đối tượng người nước ngoài hoạt động môi giới mại dâm biến tướng, núp bóng các quán karaoke, nhà hàng có tiếp viên nữ phục vụ, sau đó mời chào khách mua dâm. Tại nhà hàng Fortune trên đường.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của bạn nhé
Sau thời gian theo dõi củng cố chứng cứ, ngày 17 tháng 12 năm 2023, phòng PC02 phối hợp với các đơn vị.
Nghiệp vụ công an tp hcm đột kích vào nhà hàng Fortune.
Thời điểm này, cảnh sát phát hiện nhiều tiếp viên nữ đã cùng khách đến các khách sạn gần đó để vui vẻ.
Thông qua hệ thống sổ sách của nhà hàng Fortune, cảnh sát xác định nhờ hoạt động mại dâm.
Từ tháng 2 năm 2023 đến tháng 12 năm 2023, chủ nhà hàng Giang Lei đã thu lợi bất chính số tiền khoảng 44 tỷ đồng.
Khám xét tại nhà riêng của Zhang Lei.
Phát hiện đối tượng này cất giữ 21,5 tỷ đồng trong két sắt.
Từ những tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã bắt Giang Lei, chủ nhà hàng.
Đinh Thị Thanh Tuyền, Nguyễn Hữu Trí, Nguyễn Quốc Anh, Đỗ Xuân Hoàng, Lê Thị Diễm, Trần Thị Thúy Liễu.
Để điều tra về hành vi môi giới mại dâm.
Ngày 22 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam 3 bị can.
Gồm Dương Quốc Quân sinh năm 1997, Dương Triệu Phú, em ruột Quân sinh năm 2004, cùng ngụ xã Vĩnh Thạnh, huyện Lấp Vò.
Và Tiêu Thái Hưng, cậu vợ Quân sinh năm 1993, ngụ xã Tân Phước, huyện Lai Vung để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc qua mạng Internet.
Trước đó ngày 13 tháng 5, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Đồng Tháp chủ trì phối hợp Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an đã huy động hơn 60 cán bộ chiến sĩ, đồng loạt triển khai.
Tổ công tác trong và ngoài tỉnh bắt ba bị can trên cùng nhiều đối tượng khác, tang vật thu giữ gồm 10 điện thoại di động.
8 máy tính xách tay cùng nhiều tang vật khác có liên quan. Cơ quan công an xác định Quân là người đứng ra tổ chức và cầm đầu đường dây đánh bạc.
Qua điều tra, Quân khai nhận vào giữa năm 2022, phát hiện kẽ hở của các trang web đánh bạc trực tuyến trái phép là dù thắng hay thua đều có hoa hồng.
Nên Quân bắt đầu đăng ký rất nhiều tài khoản, nạp tiền để tham gia đánh bạc.
Sau đó Quân lôi kéo hướng dẫn các đối tượng khác cùng tham gia cá độ, có lúc lên đến 30 trận bóng, số tiền cá cược lên đến 400 triệu đồng một ngày.
Sau khi tài khoản ngân hàng của Quân có tổng cộng số tiền giao dịch trên 140 tỷ đồng.
Kết quả đối chiếu tài khoản ngân hàng và dữ liệu điện tử thu thập, xác định đường dây đánh bạc qua mạng internet do Quân cầm đầu.
Cùng các đối tượng trên hoạt động từ tháng 9 năm 2022 đến nay, tổng số tiền dùng để giao dịch liên quan đến đánh bạc lên đến trên 300 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, với số phiếu 23 trên 23 nước tham gia, Hội nghị toàn thể lần thứ 10 của Ủy ban Chương trình Ký ức Thế giới.
Khu vực châu Á Thái Bình Dương của UNESCO tại Mông Cổ vừa chính thức ghi danh những bản đúc nổi trên cửu đỉnh đồng ở Hoàng cung Huế vào danh mục ký ức thế giới.
Theo lãnh đạo Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế, đây là di sản thứ 8 của Thừa Thiên Huế được công nhận là di sản thế giới.
Trước đó vào năm 2012, Cửu Đỉnh cũng được Thủ tướng công nhận là bảo vật quốc gia.
Được biết, Cửu Đỉnh trong Hoàng cung Huế Đại Nội do vua Minh Mạng ra lệnh đúc vào năm 1935 và hoàn thành vào năm 1937.
Được đặt trước sân Thế Tổ Miếu, nơi thờ các vị vua nhà Nguyễn, mục đích nhằm biểu thị sự trường tồn của triều đại.
Sự giàu đẹp và thống nhất toàn vẹn lãnh thổ của đất nước Việt Nam.
Theo các nhà nghiên cứu, sở dĩ những bản đúc nổi trên cửu đỉnh Huế được vinh danh là di sản tư liệu thế giới.
Vì các hình tượng trên chín đỉnh như một bộ địa dư chí được ghi bằng ngôn ngữ tạo hình của nước ta thế kỷ.
Tuy không nhiều nhưng điển hình và bao hàm rất đầy đủ.
Họa tiết chạm khắc nhiều chủ đề trên cửu đỉnh chứa đựng nhiều giá trị ẩn sâu phía sau.
Điều này đưa Cửu Đỉnh vượt ra ngoài tầm vóc của quốc gia.
Những hình ảnh được lựa chọn để đúc nổi trên cửu đỉnh có thể coi là bộ bách khoa toàn thư sống động về đất nước Việt Nam.
Là di sản quý giá, nguồn tư liệu độc đáo quý hiếm, mang giá trị nội dung về lịch sử văn hóa giáo dục.
Địa lý, phong thủy, y dược, nghệ thuật thư pháp cũng như nghệ thuật đúc đồng tài hoa của người Việt.
Ngày nay Cửu Đỉnh luôn là điểm dừng chân của du khách khi tham quan Thế Miếu trong Đại Nội Huế.
Bảo vật này có thể nói là tuyệt tác của nghệ thuật đúc đồng thời Nguyễn.
Thông tin từ Ủy ban Nhân dân quận Liên Triều, thành phố Đà Nẵng cho biết.
Đơn vị đã giao Phòng Văn hóa và Thông tin quận này kiểm tra, xử lý hoạt động quảng cáo trái quy định trên địa bàn.
Trước đó, đường phố Đà Nẵng xuất hiện hàng loạt biển quảng cáo có chứa logo của các trang cờ bạc qua mạng như New 88, Bet88 khiến nhiều người bất bình.
Theo ghi nhận, các biển quảng cáo xuất hiện tại nhiều khu vực trên địa bàn thành phố Đà Nẵng như đường Trường Trinh, quận Thanh Khê, đường Tôn Đản, quận Cẩm Lệ.
Trong đó rầm rộ nhất là tại các tuyến đường thuộc địa bàn quận Liên Chiểu như Tô Hiệu, Nguyễn Đình Tứ.
Các biển quảng cáo sai quy định còn nằm xung quanh khu vực bến xe trung tâm Đà Nẵng, phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu hay nằm gần các trường đại học như Đại học Sư phạm, Đại học Bách khoa trên tuyến Tôn Đức Thắng, quận Liên Chiểu.
Hầu hết các biển hiệu đều thuộc kiểu quán kinh doanh nhỏ lẻ như cháo vịt, bún, cà phê, giặt ủi.
Trên biển hiệu chỉ để logo, không ghi địa chỉ rõ ràng, không nêu rõ thông tin chi tiết về sản phẩm.
Tuy nhiên, qua tìm hiểu, đây là trang mạng trò chơi cá cược trực tuyến, nạp tiền thật với nhiều hình thức cá cược như đá gà, sổ số, bắn cá, cá cược thể thao.
Tiếp nhận phản ánh của người dân, Phòng Văn hóa và Thông tin quận Liên Chiểu đã kiểm tra thực tế.
Qua kiểm tra, cơ quan chức năng xác định các chủ cơ sở đặt để các biển quảng cáo có logo New 88, Bet 88 khi chưa được sự cho phép về hoạt động quảng cáo.
Đồng thời, chủ nhân quảng cáo logo không có địa chỉ rõ ràng, không có thông tin chi tiết về sản phẩm.
Là sai quy định trong hoạt động quảng cáo.
Do đó, đơn vị đã yêu cầu chủ cơ sở tháo gỡ, xóa bỏ các biển hiệu quảng cáo, logo New 88, Bet 88.
Ubnd quận Liên Triểu cũng đề nghị các địa phương phối hợp tuyên truyền phổ biến cho người dân biết.
Và không được đặt để các biển hiệu quảng cáo có logo New 88, Bet 88.
Trong trường hợp các chủ cơ sở không chấp hành thì xử lý nghiêm theo quy định.
Thưa quý vị, nhằm hưởng ứng lễ hội sông nước thành phố Hồ Chí Minh lần thứ hai.
Các công ty lữ hành tại thành phố Hồ Chí Minh đã tung ra hàng loạt sản phẩm tour du lịch đường thủy mới theo chủ đề chuyến tàu huyền thoại.
Lễ hội sông nước lần thứ hai diễn ra từ ngày 31 tháng 5 đến ngày 9 tháng 6.
Nhận được sự hưởng ứng tích cực của nhiều công ty lữ hành và doanh nghiệp du lịch thành phố Hồ Chí Minh.
Công ty lữ hành Saigon Tourist tung sản phẩm tour chill cùng lễ hội sông nước tp hcm vào ngày 31 tháng 5.
Với giá tour chọn gói chỉ 399.000 đồng một khách.
Đại diện công ty cho biết đây là tour du lịch kết hợp với các chương trình lễ.
Tham gia tour du lịch này, du khách sẽ được thưởng thức các tiết mục biểu diễn nghệ thuật.
Dàn dựng công phu trong không gian văn hóa đa tầng với hơn 17 hoạt động dưới nước và trên bờ.
Bên cạnh đó, du khách còn có những giây phút thư giãn với âm nhạc tràn hứng khởi.
Mãn nhãn với pháo hoa bên bờ sông Bạch Đằng và khung cảnh Sài Gòn lung linh về đêm.
Tương tự, công ty du lịch Chim Cánh Cụt cũng ra mắt sản phẩm du lịch đặc trưng.
Lắng nghe sông Sài Gòn kể chuyện, tham quan các điểm du lịch nổi tiếng, đường sông.
Của lễ hội sông nước tp Hcm năm 2024, giá tour là 888.000 đồng một khách.
Còn công ty du lịch Việt có một số sản phẩm du lịch được du khách yêu thích.
Du lịch thiên nhiên và cộng đồng tại Cần Giờ, tham quan văn hóa lịch sử từ Sài Gòn đến thành phố Hồ Chí Minh hôm nay.
Ngắm thành phố bằng xe buýt, ngắm hoàng hôn bằng tuyến buýt sông.
Bà Nguyễn Thị Ánh Hoa, Giám đốc Sở Du lịch tp hcm cho biết.
Lễ hội sông nước Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ hai được kỳ vọng thu hút lượng lớn khách du lịch trong và ngoài nước.
Góp phần tăng trưởng ngành du lịch của thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là cơ hội kinh doanh cho ngành du lịch, dịch vụ và thương mại, tăng cường thu nhập cho cộng đồng địa phương.
Đồng thời kích cầu mua sắm thông qua các hoạt động trong khuôn khổ lễ hội.
Theo bà Nguyễn Thị Ánh Hoa, lễ hội năm nay có nhiều nét mới.
Lần đầu tiên có hoạt động bắn pháo hoa nghệ thuật bên dòng sông Sài Gòn.
Các hoạt động tái hiện chợ nổi miền Tây, giải bơi vượt sông mở rộng, giải vô địch ván trèo đứng.
Trình diễn mô tô nước và sản phẩm du lịch đường thủy theo chủ đề chuyến tàu huyền thoại.
Ngoài ra còn có các hoạt động được duy trì từ lễ hội lần thứ nhất như diễu hành trên sông.
Không gian trên bến dưới thuyền, tuần lễ trái cây, không gian văn hóa, văn nghệ.
Trò chơi dân gian, hội thi ẩm thực, trang trí ánh sáng nghệ thuật, các chương trình kích cầu du lịch.
Kích cầu mua sắm và giảm giá vé các chương trình biểu diễn nghệ thuật.
Theo báo cáo của Sở Du lịch Tp hcm, năm 2023, chương trình nghệ thuật đặc biệt Dòng sông kể chuyện.
Đã ghi dấu ấn mạnh mẽ, khó quên trong lòng khán giả trong nước và quốc tế.
Lần đầu tiên một chương trình nghệ thuật được thực hiện ở sân khấu trên mặt sông Sài Gòn.
Với cách kết hợp đa dạng các yếu tố công nghệ biểu diễn, sự hài hòa giữa yếu tố giải trí và lịch sử.
Trên một sân khấu mặt nước. Vì vậy, lễ hội này đã thu hút 210.000 lượt khách.
Trong đó có hơn 91 lượt khách quốc tế. Công suất phòng nghỉ tăng 20.
Các tàu nhà hàng đạt công suất 100%, tăng 23% so với thường kỳ.
Đối với các tour du lịch đường thủy, lượng khách tăng 15% so với bình thường.
Ngoài ra, các tuyến đường thủy nội đô cũng tăng 50% lượng khách tham quan dịp này.
Thưa quý vị, chương trình khai mạc tuần lễ Festival Huế 2024 sẽ diễn ra vào lúc 20 giờ.
Ngày 7 tháng 6 tại Điện Kiến Trung. Đây là sự kiện mở màn cho chuỗi hoạt động.
Sôi nổi của tuần lễ.
Festival Nghệ thuật Quốc tế Huế năm 2024, kéo dài từ ngày 7 đến ngày 12 tháng 6.
Lần đầu tiên chương trình khai mạc tuần lễ Festival Huế được tổ chức tại Điện Kiến Trung.
Đại Nội Huế, cung điện quan trọng trong hệ thống các cung điện của triều Nguyễn.
Chương trình được dàn dựng công phu, kết hợp hiệu ứng âm thanh, công nghệ chiếu sáng tiên tiến.
Và pháo hoa nghệ thuật sẽ đem đến cho công chúng những cảm xúc mới lạ.
Chương trình khai mạc là đêm hội âm thanh, ánh sáng.
Thể hiện sức sáng tạo không giới hạn của các nghệ nhân, nghệ sĩ.
Trên nền tảng cốt lõi là các giá trị di sản văn hóa của dân tộc và nhân loại.
Tạo nên một làn gió mới, cách tiếp cận và biểu đạt mới đối với các di sản truyền thống trong nhịp sống đương đại.
Những tinh hoa của cố đô Huế như nhã nhạc cung đình Huế, múa lục cúng hoa đăng.
Hay những hình ảnh mộc bản triều Nguyễn, chiêu bản triều Nguyễn, thơ văn trên kiến trúc cung đình Huế.
Sẽ được tỏa sáng qua phần dàn dựng kết hợp trình chiếu laser, LED matrix, hologram, 3D mapping.
Trên nền sân khấu nghệ thuật bán thực cảnh ở Điện Kiến Trung.
Các tiết mục biểu diễn trên sân khấu sẽ thể hiện thành phố Huế đang phát triển bền vững, an lành, ca ngợi vùng đất cố đô.
Theo ban tổ chức Festival Huế 2024, đến nay đã có 11 đoàn nghệ thuật quốc tế của 7 quốc gia trên thế giới.
Đăng ký tham gia biểu diễn trong tuần lễ Festival Huế 2024.
Ông Nguyễn Thanh Bình, Phó Chủ tịch Ủy.
Ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế, trưởng ban tổ chức Festival Huế 2024 cho biết.
Chương trình khai mạc tuần lễ Festival Huế 2024 hứa hẹn là bữa tiệc nghệ thuật đặc sắc.
Mở màn cho tuần lễ Festival Nghệ thuật Quốc tế Huế.
Ông Nguyễn Thanh Bình nói, tiếp tục phát huy những yếu tố tạo nên thương hiệu festival.
Đó là hoạt động mang tính chất giao lưu quốc tế, giao lưu các vùng miền di sản.
Tiếp tục khai thác những yếu tố văn hóa truyền thống Huế.
Kết hợp những xu thế văn hóa đương đại để tạo nên những sản phẩm mang tính chất thu hút.
Lôi cuốn cộng đồng du khách.
Bên cạnh đó, ban tổ chức nhấn mạnh, yếu tố Huế thông qua các lễ hội.
Các hoạt động để tạo nên bản sắc là một trung tâm văn hóa du lịch của cả nước.
Ngày 22 tháng 5, Hội Liên hiệp Văn học Nghệ thuật Hà Nội phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội.
Hội Điện ảnh Hà Nội phát động Liên hoan phim ngắn Hà Nội lần thứ nhất năm 2024.
Giải Sao Khuê.
Với chủ đề.
Vì một Hà Nội ngàn năm văn hiến, liên hoan sẽ là nơi hội tụ các tác phẩm phim ngắn về Hà Nội.
Với phong cách độc đáo, ngôn ngữ điện ảnh đa dạng, thể hiện cái nhìn mới mẻ.
Sáng tạo, nhiều màu sắc về mảnh đất và con người thủ đô.
Thông tin từ ban tổ chức cho biết, liên hoan là hoạt động nhằm tạo điều kiện cho các nhà điện ảnh thủ đô.
Sáng tạo nhiều tác phẩm có giá trị nghệ thuật cao về mảnh đất và con người Hà Nội.
Gìn giữ và phát huy những giá trị truyền thống, xây dựng người Hà Nội thanh lịch, văn minh.
Đáp ứng yêu cầu hội nhập ngày càng sâu rộng của đất nước.
Đối tượng tham gia liên hoan phim là các cơ sở, đơn vị sản xuất phim, người làm phim chuyên nghiệp và.
Không chuyên nghiệp trên địa bàn thành phố Hà Nội. Phim dự thi được sản xuất từ năm 2021 đến nay, có.
Độ dài dưới 60 phút thuộc các loại hình phim truyện, phim tài liệu, phim hoạt hình. Mỗi đơn vị sản xuất.
Được gửi tối đa 10 phim cho cả ba loại hình tham dự. Mỗi tác giả được gửi tối đa một phim cho mỗi loại.
Hình tham dự. Ban tổ chức khuyến khích các tác phẩm có ý tưởng độc đáo, có sự tìm tòi và khám phá cách.
Thể hiện mới về Thăng Long Hà Nội, mang tính nhân văn sâu sắc, tôn vinh vẻ đẹp và giá trị văn hóa.
Con người Hà Nội. Liên hoan phim ngắn Hà Nội lần thứ nhất năm 2024, giải Sao Khuê, dự kiến sẽ.
Khai mạc vào ngày 26 tháng 8, bế mạc trao giải ngày 28 tháng 8 tại rạp Kim Đồng, 19 Hàng Bài, Hà Nội.
Ban tổ chức sẽ trao một giải nhất, hai giải nhì, ba giải ba và năm bằng khen cho các tác phẩm đoạt giải.
những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay cảm ơn
Ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.